Kính chào quý vị khán giả, một tuần làm việc mới lại bắt đầu. Chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay sẽ gửi tới quý vị những thông tin về tình hình thời tiết đang có sự thay đổi tại Bắc Bộ. Hôm nay thì nồm ẩm thì sẽ không còn nữa mà thay vào đó là nắng ấm và nhiệt độ khá là nóng ở ngưỡng từ 26 cho đến 29 độ C. Và đây có thể xem là đợt nóng đầu tiên của mùa hè năm nay. Vâng, như vậy là cảm giác khó chịu vì tiết trời nồm mang lại sẽ không còn nữa. Từ hôm nay nhiệt độ tại Bắc Bộ.
Làng nghề Bát Tràng, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Hiện tại đây có hơn 500 cơ sở sản xuất gốm sử dụng khí ga.
Trung bình mỗi cơ sở để trong nhà ít nhất từ 16 đến 20 bình ga công nghiệp có trọng lượng 48 kg một bình.
Mặc dù khi lắp đặt được sự tư vấn thiết kế của đơn vị cung cấp ga.
Tuy nhiên khi đưa vào sử dụng, các chủ hộ kinh doanh lại có nhiều thay đổi.
Thay vì kê các bình ga ngang bằng hoặc cao hơn so với nền.
Thì họ lại đặt những quả bom nổ chậm này ở các rãnh thấp chứa nước nóng ở phía dưới.
Để đảm bảo được công tác an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thì cái hệ thống giàn ga đấy thứ nhất là liên quan về cái vấn đề mà xây dựng.
Là bắt buộc là phải được thẩm duyệt nghiệm thu về công tác phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên thì hiện nay thì về cái thực tại.
Ở như các hộ kinh doanh ở chúng ta ở đây thì phải nói là gì ạ?
Sử dụng ga ở đây là chưa được đảm bảo công tác an toàn.
Cái lượng nước nóng này cũng như là kèm theo cái lượng nước mà đi vào.
Thì dẫn đến là hư hỏng vỏ bình, dẫn đến là bị rỉ sét.
Có thể là dẫn đến là gây ra cái hiện tượng là rò rỉ khí ga.
Và khi mà rò rỉ khí ga mà người dân không biết cách xử lý như thế nào.
Thì nó cũng là một trong những cái vấn đề mà cực kỳ là nguy hiểm.
Có thể gây ra cái thiệt hại rất là lớn.
Từ năm 2010 đến nay.
Làng nghề Bát Tràng.
Đã xảy ra hàng chục vụ cháy nổ liên quan tới khí ga công nghiệp.
Gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Thế nhưng qua thực tế ghi nhận thì dường như người dân vẫn thờ ơ.
Với sự an toàn của chính mạng sống và tài sản của mình.
Các số báo ra trong sáng thứ hai ngày đầu tuần có gì đáng chú ý?
Ngay bây giờ xin mời quý vị cùng điểm báo với biên tập viên Hiền Minh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh.
Thưa quý vị, trên tờ Kinh tế Đô thị có bài.
Hà Nội đang có những cơ hội.
Phát triển mới.
chiều ngày hai mươi tám tháng ba
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã chủ trì buổi làm việc với Thành ủy.
Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Ba tháng đầu năm và nhiệm vụ trọng tâm.
9 tháng cuối năm 2021.
Cùng chủ trì có Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Vương Đình Huệ, dự hội nghị có Phó Thủ tướng.
Trịnh Đình Dũng và lãnh đạo các bộ.
Ngành trung ương, lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố và lãnh đạo các sở thành phố. Tại buổi làm việc với việc.
Mạnh tinh thần Hà Nội vì cả nước.
Cả nước vì Hà Nội. Vì thế cái gì làm được.
Cho Hà Nội thì chúng ta nên làm.
Thủ tướng đề nghị các bộ ngành phát biểu.
Tập trung xử lý các kiến nghị của Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Năm 2020 cho rằng đây là một thành công.
Toàn diện của Hà Nội trong năm dịch bệnh.
Covid 19. Tốc độ tăng trưởng.
Cao gấp 1,4 lần cả nước, quy mô.
Đạt 45 tỷ usd.
Vượt thu 25.000 tỷ đồng.
Bộ mặt thủ đô có sự thay đổi.
Nhanh, nhất là xây dựng nông thôn mới.
Đã vượt thời gian 2 năm.
Thủ tướng nói, chúng ta đã phấn đấu.
Trồng mới 1 triệu cây xanh, thủ đô.
Xanh tươi hơn, chính trị an toàn xã hội tiếp tục.
Giữ vững, môi trường đầu tư được cải thiện.
Câu Hà Nội không vội được đâu.
Không được nhắc tới nữa.
Cho rằng Hà Nội.
Có nhiều thời cơ, nhiều thách thức.
Thủ tướng yêu cầu.
Thành phố tập trung huy động cả hệ thống.
Chính trị, người dân thủ đô cụ thể hóa.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố.
Khóa 17 và nghị quyết Đại hội Đảng.
mười ba bằng các chương trình
Hành động cụ thể và phân công.
Các đồng chí lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện.
Nghị quyết 0102 của Chính phủ.
Đóng góp vào thành tích chung của cả nước.
Chỉ đạo thực hiện cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội.
Và Hội đồng Nhân dân các cấp vào ngày
Tháng 5 tốt nhất, đổi mới mạnh mẽ.
Nguồn lực tăng trưởng, đổi mới sáng tạo.
Thủ tướng nhấn mạnh đến việc Hà Nội.
Cần có mô hình mới để đóng góp vào mô hình.
Trên báo Công an Nhân dân có bài.
Nhận thức tư duy mới trong bảo vệ.
An ninh quốc gia. Tại hội nghị trực tuyến.
Toàn quốc nghiên cứu học tập quán triệt.
Nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, chiều ngày
Tháng 3, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên.
Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an giới thiệu.
Chuyên đề về những nhận thức mới.
Tư duy mới về an ninh quốc gia, bảo vệ.
An ninh quốc gia.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ.
về tầm nhìn đến năm hai nghìn mười chín
Mục tiêu nước ta trở thành nước phát triển.
Công nghiệp cao. Do đó xác định.
Định hướng về nghiệp vụ quốc phòng an ninh.
Thực hiện nhiệm vụ chung mọi mặt trong nhiệm kỳ này.
Đều vươn tới tầm nhìn hai nghìn.
Dài hạn. Về mục tiêu, Bộ trưởng.
Tô Lâm chỉ rõ, trong nghị quyết đại hội.
Cũng xác định rất rõ bảo vệ vững chắc.
Độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ.
của Tổ quốc, bảo vệ Đảng, Nhà nước.
Nhân dân, chế độ xã hội chủ nghĩa, nền văn hóa.
Và lợi ích quốc gia dân tộc, giữ vững.
Môi trường hòa bình, ổn định chính trị, an ninh.
Quốc gia, an ninh con người, xây dựng.
Xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn.
Lành mạnh. Trên cơ sở đó.
Bộ trưởng Bộ Công an.
Tô Lâm cho biết có 9 nhóm.
Nhiệm vụ giải pháp được Đại hội 13 của Đảng.
Đưa ra với mục tiêu bảo vệ an ninh.
Quốc gia, đó là tăng cường sự lãnh đạo.
Của Đảng, nâng cao hiệu lực hiệu quả.
Quản lý của nhà nước đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh.
Quốc gia, nâng cao nhận thức tinh thần.
Cảnh giác trách nhiệm của người dân.
Và toàn xã hội đối với các vấn đề.
Liên quan an ninh quốc gia và bảo vệ an ninh.
Quốc gia. Xây dựng, củng cố.
Nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân.
Kết hợp chặt chẽ với nền quốc phòng.
Toàn dân, thế trận quốc phòng toàn dân.
Vững chắc, thiết lập thế trận an ninh liên hoàn.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Mạnh, chính quy, tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại một số lực lượng.
Tiến thẳng lên hiện đại.
Trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Có bài viết.
Tìm lời giải cho bài toán giãn dân.
Phố cổ Hà Nội phải biết vì sao.
Người dân không muốn rời khỏi nội đô.
Với việc ban hành quy hoạch phân khu đô thị.
Ở bốn quận nội đô, Hà Nội một lần nữa.
Đi tìm lời giải cho bài toán giãn dân phố cổ.
Một bài toán đã kéo dài hơn 20 năm.
Mà chưa tìm ra cái kết thỏa đáng.
Và ở lần trở lại này, với những thách thức.
Đã tồn tại dai dẳng hàng thập kỷ qua.
Bài toán giãn dân phố cổ cần hiểu rõ.
Căn nguyên vì sao người dân.
Không muốn rời khỏi nội đô để mà giải quyết.
Ngay từ năm 1998.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Đã đặt ra chủ trương di dân phố cổ.
Với mục tiêu giảm mật độ dân cư.
Cũng như áp lực lên cơ sở hạ tầng.
Tại khu vực này. Dù vậy, đến tháng 1.
Năm 2013, đề án giãn dân phố cổ.
Mới chính thức được phê duyệt.
Theo đề án này, mật độ dân cư phố cổ.
Sẽ được giảm từ 823 người một hectare.
Năm 2010 xuống.
Còn 500 người một hectare vào năm 2020.
Khu vực phố cổ nằm.
Tại quận Hoàn Kiếm sẽ phải di chuyển.
Trên 6.500 hộ dân với khoảng
Theo tiến sĩ kiến trúc sư Đào Ngọc Nghiêm.
Phó Chủ tịch Hội Quy hoạch và Phát triển.
Đô thị Việt Nam chỉ ra những nguyên nhân.
Khiến người dân không mặn mà rời khỏi nội đô.
Thứ nhất là do các vấn đề thủ tục.
Pháp lý, thứ hai là vướng mắc.
Trong cải tạo xây dựng các khu trung cư mới.
Cùng các nhà trung cư trong nội đô.
Cuối cùng là chưa tạo điều kiện thuận lợi.
Mức giá ưu đãi cho người di rời ra khỏi khu vực này.
Chuyên gia cũng cho rằng.
Để bài toán giãn dân phố cổ.
Sau hơn 20 năm chờ đợi có được lời giải thỏa đáng.
Cần được sự đồng thuận từ nhân dân.
Và nỗ lực mạnh mẽ của các cấp chính quyền.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn.
Cùng cập nhật các thông tin đáng chú ý khác cùng với Sáng Phương Nam. Xin mời biên tập viên Hoàng Trí. Xin được cảm ơn biên tập viên Hiền Minh. Hoàng Trí cảm ơn quý vị.
Khung giờ này để theo dõi Sáng Phương Nam. Thưa quý vị, theo nguồn tin của phóng.

Hà Nội và các đồng phạm về loạt tội sản xuất, buôn bán, tàng trữ trái.
Bản gửi Ủy ban Nhân dân Tp Hcm về công tác trong quý 1 năm nay, Sở Xây dựng thành phố cho biết đã báo cáo.
Ủy ban Nhân dân thành phố về giải quyết vướng mắc việc thực hiện các thủ tục đầu tư 15 dự án.
Đồng thời, Sở Xây dựng thành phố cũng có ý kiến góp ý gửi Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố về chấp thuận.
Chủ trương đầu tư đối với 15 dự án và hướng dẫn giải quyết vướng mắc việc thực hiện các thủ tục đầu tư 23 dự án.
Ngoài ra, trong 3 tháng đầu năm, về nhà ở thương mại, Sở cũng đã thẩm định trình Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về chấp thuận đầu tư 5 dự án, điều chỉnh chấp thuận đầu tư 5 dự án, chấp thuận chủ trương đầu tư công nhận chủ đầu tư 7 dự án.
Lũy kế từ đầu năm 2021 đến nay, Sở Xây dựng đã xác nhận đủ điều kiện để huy động vốn sản phẩm hình thành.
Trong tương lai của năm dự án với tổng số gần 3.450 căn nhà.
Về kiểm tra công tác nghiệm thu hoàn thành thi công xây dựng công trình hoặc hạng mục công trình.
Sở này đã tổ chức kiểm tra 79 lượt công trình xây dựng, so với cùng kỳ năm 2020 tăng 27,4%.
Thông báo kết quả kiểm tra 74 công trình, so với cùng kỳ năm 2020 tăng 19,4%.
Kiểm tra công tác nghiệm thu trong quá trình thi công xây dựng, Sở đã tổ chức kiểm tra 19 lượt công trình xây dựng.
So với cùng kỳ năm 2020 tăng 18,8%.
Thông báo kết quả kiểm tra 19 hồ sơ so với cùng kỳ năm 2020 tăng 137,5%.
Chuyển thanh tra sở xử lý hai công trình vi phạm trật tự xây dựng.
Sở Xây dựng thành phố cũng đã thẩm định trình Ủy ban Nhân dân tp Hcm phương án phá dỡ 4 công trình vi phạm trật tự xây dựng.
Hướng dẫn lập phương án phá dỡ 17 công trình vi phạm trật tự xây dựng.
Sau thời gian dài cấm, năm 2017, thành phố cho quảng cáo trên xe buýt.
Nhưng mới đây, Sở Giao thông Vận tải đề xuất ngưng vì chưa hiệu quả.
Trước năm 2002, quảng cáo trên thân xe buýt ở tp hcm đã diễn ra nhưng chưa được quy hoạch.
Nên chỉ thực hiện quy mô nhỏ lẻ.
Tháng 9 năm 2002, Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành quyết định 108 về hoạt động quảng cáo trên địa bàn thành phố.
Trong đó có điều khoản cấm quảng cáo trên phương tiện vận tải hành khách công cộng vì sợ ảnh hưởng mỹ quan đô thị.
Quy định này bị các doanh nghiệp phản ứng bởi cho rằng ảnh hưởng lĩnh vực quảng cáo.
Chưa kể nhiều địa phương trong nước không cấm quảng cáo trên xe buýt như thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, thành phố không thay đổi quan điểm để quảng cáo trên xe buýt hiệu quả.
Theo một số chuyên gia cho rằng, thành phố không nên can thiệp quá sâu mà để thị trường điều chỉnh.
Bởi đa số xe buýt đang chạy đều là của tư nhân, xã viên hợp tác xã.
Việc cho phép tự thương thảo, ký hợp đồng giúp doanh nghiệp chủ động, tiết kiệm thời gian.
Mới đây, Hiệp hội đã có kiến nghị gửi Ủy ban Nhân dân thành phố, Sở Giao thông Vận tải.
Tháo gỡ vướng mắt nhằm thúc đẩy quảng cáo trên xe buýt phát triển.
Hiện tp hcm có hơn 2.300 xe buýt trên 137 tuyến, bao gồm cả trợ giá và không trợ giá.
Trung bình mỗi năm thành phố chi hơn 1.000 tỷ đồng hỗ trợ xe buýt.
Theo tính toán, nếu toàn bộ xe buýt được quảng cáo ngoài thân.
Thành phố thu về hơn 100 tỷ đồng mỗi năm, giúp giảm trợ giá cho loại hình này.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tp Hcm sẽ tạm dừng.
Tiếp nhận hồ sơ cấp căn cước công dân tại trụ sở từ ngày.
Hôm nay để tăng cường nguồn lực cho công an tp Thủ Đức và quận huyện.
Theo đó, Công an tp Hcm sẽ tổ chức cấp căn cước công dân gắn chip cho người dân.
Đến từng địa bàn dân cư, tổ dân phố, khu phố.
Công dân có nhu cầu làm thủ tục cấp mới, đổi, cấp lại căn cước công dân gắn chip.
Thì đến công an tp Thủ Đức và công an 21 quận quyện nơi công dân đăng ký hộ khẩu thường trú.
Để được tiếp nhận hồ sơ.
Hiện nay, Công an tp Thủ Đức và Công an 21 quận quyện đều bố trí tổ chức cấp căn cước công dân.
Tại trụ sở đội cảnh sát quản lý hành chính và các điểm cấp căn cước công dân lưu động.
Tại địa bàn phường xã thị trấn.
Mỗi địa bàn quận quyện thành phố Thủ Đức có ít nhất hai điểm cấp căn cước công dân lưu động trở lên.
Cũng theo Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tp hcm cho hay.
Đây là chủ trương chung của Bộ Công an triển khai đến công an các tỉnh thành.
Theo đó, công an các tỉnh thành sẽ tăng cường lực lượng tiếp nhận hồ sơ làm căn cước công dân.
Gắn chip cho công an quận quyện.
Tại tp hcm, Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tp hcm.
Sẽ triển khai lực lượng xuống tăng cường cho quận quyện.
Riêng hai xe cấp căn cước công dân gắn chip lưu động của Công an tp hcm.
Sẽ tăng cường cho công an tp Thủ Đức và công an huyện Bình Chánh.
Để đẩy nhanh tiến độ cấp căn cước công dân theo quy định của Bộ Công an.
Và công an tỉnh Kiên Giang, lãnh đạo công an huyện Tân Hiệp đã chỉ đạo cán bộ chiến sĩ.
Tập trung cao độ, triển khai toàn diện, quyết liệt các giải pháp.
Duy trì việc cấp phát căn cước công dân từ 7 giờ sáng cho đến tận khuya.
Đồng thời bổ sung cập nhật thông tin dân cư bảo đảm đúng đủ sạch sống.
Phục vụ hiệu quả việc cấp căn cước công dân cho người dân trên địa bàn.
Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang, nơi có đông đồng bào theo đạo Công giáo.
Từ sáng sớm đã có hàng trăm giáo dân, phần lớn là người già, người lớn tuổi.
Và người tàn tật đã đến tại khu vực nhà thờ Thánh Antôn.
Ở ấp Tân Hà A, xã Tân Hiệp B để được làm thủ tục cấp đổi thẻ.
Việc cấp căn cước công dân gắn chip được đơn giản hóa rất nhiều thủ tục.
Đối với dân dù đã thông báo rồi, có thể người ta sẽ quên sót giấy này giấy kia.
Như vậy, nhưng mà anh em vẫn cứ kiên trì và vẫn cứ vui vẻ giải thích cho bà con. Đó là cái điều lợi nhất. Nhưng chúng ta thấy ở trong hội trường này rất là đông bà con, người ta rất vui mừng, rất nhiều người già không có thuận.
Đi mà đã xuống tới đây. Xin cảm ơn anh em rất nhiều. Để thuận lợi cho người dân, trước đó Công an huyện Tân Hiệp đã thông báo rộng rãi.
Trên các phương tiện truyền thông và nhiều kênh thông tin của các địa phương.
Về thời gian, địa điểm, các thủ tục giấy tờ, cấp đổi căn cước công dân.
Thông qua công tác tuyên truyền, còn kết hợp hướng dẫn bà con chuẩn bị đầy đủ.
Các loại giấy tờ, hồ sơ, thủ tục cần thiết để mang theo khi đến làm căn cước công dân.
Với cách làm như vậy, khi cán bộ tiếp nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Sẽ thuận tiện hơn, tránh mất nhiều thời gian hướng dẫn thủ tục.
Đoàn công tác đã nhiệt tình giúp đỡ trong người dân của chúng tôi.
Thế thì đây là một cái cũng người dân cũng rất là phấn khởi.
Cho nên từ sáng đến giờ là đi rất là đông để mà rồi rốt cục cùng nhau.
Để mà làm hoàn thành cái nhiệm vụ của người công dân.
Hiện nay, cán bộ chiến sĩ công an huyện Tân Hiệp thực hiện việc cấp căn cước công dân.
Tất cả các ngày trong tuần, kể cả thứ bảy, chủ nhật và ngày lễ.
Thời gian làm việc từ 7 giờ sáng cho đến 22 giờ đêm.
Nhưng thực tế với phương châm làm hết việc chứ không hết giờ, còn dân thì còn làm.
Với số lượng người dân rất đông, tất cả cán bộ chiến sĩ của tổ cấp căn cước công dân.
Lưu động tại các nhà thờ và các giáo xứ phải thay nhau làm việc liên tục.
Để làm thủ tục cấp căn cước cho công dân.
Với quyết tâm hoàn thành chỉ tiêu đề ra, các cán bộ chiến sĩ công an huyện Tân Hiệp.
Sẽ nỗ lực hết mình góp phần thực hiện thắng lợi chiến dịch cấp căn cước công dân.
Trên địa bàn tỉnh Kiên Giang.
Thưa quý vị, tập bút Sài Gòn rủi rong nỗi nhớ để lại ấn tượng cho độc giả.
Khi giới thiệu đến bạn đọc vào đầu năm 2000.
Tuy nhiên, thời gian xuất bản lại trùng với cao điểm chống dịch Covid-19.
Nên phải đến Chủ nhật vừa qua ngày 28 tháng 3, tác giả Đào Thị Thanh Tuyền.
Mới có cơ duyên gặp gỡ với độc giả.
Buổi giao lưu cũng để kỷ niệm đợt tái bản của cuốn sách này.
Đến với việc viết văn như một cơ duyên bởi công việc mà cây bút Đào Thị Thanh Tuyền gắn bó.
Nhất là kỹ sư tại Sở Khoa học và Công nghệ Khánh Hòa.
Do đó, những mẩu chuyện của chị mộc mạc và hồn nhiên, tiếp cận mảnh ghép.
Đời sống ở bất kỳ đâu chị đi qua.
Sài Gòn rủi rong nỗi nhớ đưa độc giả trên một chiếc xe chậm chậm.
Dạo quanh mảnh đất tử tế này, nhìn và tìm hiểu từng thân phận.
Từng câu chuyện ngẫu nhiên mà đầy gắn bó, như thân quen từ bao giờ.
Buổi gặp gỡ đầu tiên của tác giả với công chúng còn có sự đồng hành.
Của tiến sĩ văn học Hà Thanh Vân và nhà thơ Lê Minh Quốc.
Viết về những nơi mình đã đi qua và Sài Gòn thì vẫn là cái nguồn cảm xúc.
Mà sẽ còn viết nhiều nữa nếu mà còn sức khỏe, còn vừa chân còn đi được.
Muốn nói với mọi người rằng là cuộc sống nó giống như cái bữa cơm á.
Nó bày biện cho mình rồi.
Ví dụ như là cảnh đẹp nè, núi sông rồi con người nè.
Thì bữa cơm đã bày ra cho mình rồi thì mình cứ việc tận hưởng.
Thì hãy tận hưởng cuộc sống đến mà.
Đến khi nào mình không còn tận hưởng được nữa thì thôi.
Bộ Sài Gòn rủi rong nỗi nhớ sẽ giúp người đọc khám phá mảnh đất này.
Bằng hai góc nhìn của cây bút Đào Thị Thanh Tuyền.
Và từ một người bạn ngoại quốc, họa sĩ Jean Marc Pollet.
Bộ tranh màu nước về Sài Gòn được Chibuk đặt hàng người họa sĩ Pháp thực hiện.
Góp thêm cảm xúc cho những ai cầm trên tay ấn phẩm này.
Tình trạng học sinh đi xe đạp điện, xe máy điện vi phạm luật giao thông.
Đang diễn ra phổ biến.
Đặc biệt là không đội mũ bảo hiểm, vượt đèn đỏ, phóng nhanh vượt ẩu.
Tiềm ẩn các nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Mới đây, Ban An toàn giao thông thành phố Hà Nội đã đề nghị công an thành phố.
Sở Giao thông Vận tải, Ubnd các quận, huyện, thị xã.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Phát hiện và xử lý nghiêm vi phạm trật tự để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phường Phú Lãm, quận Hà Đông.
Không khó để bắt gặp tình trạng vi phạm luật giao thông như thế này.
Thậm chí nhiều trường hợp còn bỏ chạy khi thấy lực lượng chức năng. Sáng nào bố mẹ em cũng nhắc nhưng mà nhắc xong thì kiểu em dậy muộn rồi em cũng quên luôn, với cả nhà cũng gần trường nên là không đội ạ, quên không đội ạ. Buổi sáng khi em ra giao thông thì cũng thấy các
Hiện nay, học sinh sử dụng loại phương tiện này rất nhiều.
Song tính an toàn của một số phương tiện chưa cao.
Cộng thêm ý thức của các em học sinh rất hạn chế.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, có đến 70% số vụ tai nạn giao thông gây thương vong.
Do học sinh điều khiển xe máy điện, xe đạp điện.
Mặc dù lực lượng chức năng thường xuyên kết hợp vừa xử phạt vừa tuyên truyền.
Song vẫn không thấm vào đâu.
Nếu sự quản lý từ gia đình vẫn thiếu chặt chẽ như vậy.
Thì tình trạng vi phạm này khó mà giảm thiểu.
Nhiều phụ huynh trên quan niệm là gì?
Là con vi phạm đến nộp tiền cho ông thôi.
Về lại tiếp tục cho các cháu điều khiển phương tiện.
Với những nhiều lý do là gì gia đình không có người đưa đón.
Rồi các viện cớ rất nhiều lý do khác.
Cảnh sát giao thông cũng tập trung xử lý rất cương quyết.
Thế nhưng mà để mà giảm thiểu được cái hành vi vi phạm đối với các em học, nhất là đối với các em học sinh.
Thì cái này nó phải đến từ thứ nhất là công tác tuyên truyền của nhà trường.
Phối hợp với phụ huynh học sinh.
Phải làm công tác thường xuyên.
Thì mới có, theo tôi thì mới có thể.
Giảm được các tình trạng này để các em nhận thức được hành vi đó là hành vi nguy hiểm.
Thời gian tới, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra.
Kiểm soát trên các tuyến đường, cổng trường học.
Để kịp thời xử lý ngăn chặn vi phạm, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tiếp tục thông tin về công tác tìm kiếm các công nhân mất tích.
Tại thủy điện Rào Trăng Ba, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngay sau khi hoàn thành công tác đắp nê quai, nắn dòng chảy của sông Rào Trăng.
Ngày hôm qua, các lực lượng tìm kiếm đã dốc toàn bộ lực lượng phương tiện.
Tập trung bơm nước để tổ chức tìm kiếm dưới lòng sông.
Trong ngày 28 tháng 3, 4 máy múc cỡ lớn và máy ủi đã được huy động vào hiện trường.
Để tiếp tục thực hiện công tác tìm kiếm.
Để đẩy nhanh hơn nữa việc tìm kiếm, các lực lượng tiếp tục được chia làm hai tốp.
Một tốp tập trung tìm kiếm các khu vực xung quanh bãi bồi.
Lực lượng còn lại khẩn trương khơi thông dòng chảy và tìm kiếm các vị trí xung quanh lòng hồ.
Đây là vị trí được xác định là có khả năng có thi thể các công nhân mất tích.
Vì vậy, các lực lượng đang quyết tâm tìm kiếm với tinh thần cao nhất.
Đến chiều cùng ngày, sau khi hai máy bơm nước công suất lớn hút cạn nước dưới lòng sông đến đâu.
Các lực lượng triển khai tìm kiếm đến đó.
Tuy nhiên, đến 16 giờ chiều hôm qua vẫn chưa tìm thấy thêm được nạn nhân nào.
Công tác tìm kiếm đang bước sang giai đoạn quyết định.
Các khu vực bãi bồi và xung quanh bãi bồi cơ bản đã được tìm kiếm cơ bản gần hết.
Vì vậy, vị trí dưới lòng sông được hy vọng là khả năng cao nhất có thể tìm thấy các thi thể.
Mặc cho thời tiết tại Rào Trăng những ngày này nắng nóng và khắc nghiệt.
Song với quyết tâm của các lực lượng, công tác tìm kiếm đang được triển khai một cách khẩn trương nhất.
Và hy vọng các lực lượng sẽ sớm tìm được các công nhân vẫn còn đang mất tích.
Thưa quý vị và các bạn, trước nghĩa cử cao cả của ba gia đình.
Ông Hồ Lô, chú tại xã A Ngo, huyện Đắk Rông.
Gia đình anh Hồ Văn Minh tại xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa.
Và vợ chồng chị Đoàn Thị Thôi tại xã Tân Long, huyện Hướng Hóa.
Đã tình nguyện hiến tặng gần 3.000 m2 đất cho công an xã.
Xây dựng trụ sở ở vùng núi Quảng Trị.
Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm đã gửi thư cảm ơn và khen ngợi hành động đẹp.
Nghĩa tình cao cả mà các hộ gia đình đã dành cho lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và công an ba xã nói riêng.
Những nghĩa cử cao đẹp như vậy không chỉ gửi gắm niềm tin.
Mà còn là động lực để từng cán bộ chiến sĩ thêm nghị lực.
Thêm quyết tâm giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn giáp ranh.
Vợ chồng ông Hồ Lô và bà Hồ Thị Thủy là một trong những tấm gương tiêu biểu.
Tại xã A Ngo, bởi gia đình ông đã tự nguyện hiến hơn 12.000 mét vuông đất.
Cho địa phương xây dựng trạm y tế, trường học, trụ sở ủy ban, đồn biên phòng.
Trong đó có 1.300 m2 đất cho công an xã A Ngo xây dựng trụ sở.
Khi biết đến tấm lòng nhân ái và hoàn cảnh khó khăn của ông Hồ Lô.
Lại thường xuyên đau ốm, bệnh tật.
Từ ngày lương tích góp được, các cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Đã khoan tặng cho gia đình một giếng nước mới.
Hơn nữa, công an huyện và tỉnh Quảng Trị còn vận động 100 triệu đồng.
Xây dựng ngôi nhà mới cho gia đình ông.
Đối với hiến đất thì.
Tôi thấy là nó cái trầm lặng, vẫn có cái công lao gì hết.
Nhưng mà đặc biệt lần này là nhờ từ công an xã đến công an huyện.
Đến công an tỉnh đã quan tâm.
Thấy cái vị trí hiến đất của bà con nó có giá trị.
Việc làm của Bác rất là hết sức có ý nghĩa, giúp đỡ cho lực lượng công an.
Xây dựng trước mắt cái chỗ ở cho cán bộ chiến sĩ.
Sau đó sẽ xây dựng trụ sở để phục vụ tốt hơn công tác.
Cho đi bằng tất cả tấm lòng và không mong được nhận lại.
Đó là suy nghĩ và tình cảm của các hộ dân dành cho lực lượng công an xã.
Cũng như ông Hồ Lô, gia đình anh Hồ Văn Minh và vợ chồng chị Đoàn Thị Thôi cũng vậy.
Nhận thấy tình hình an ninh trật tự ở địa bàn vùng biên giới.
Ngày càng diễn biến phức tạp.
Nhất là tội phạm về ma túy.
Vì vậy, họ muốn được hiến đất để công an xã chính quy sớm ổn định, yên tâm công tác.
Vì cái tinh thần mình cũng vì cộng đồng, vì công việc của mấy anh dành cho bà con.
Nên cũng sẵn sàng là hiến đất để các anh là ổn định.
Thứ nhất là chỗ ăn chỗ ở, rồi sau đó về công việc.
Chỉ mong là mấy chú công an sau này về đất làm.
Làm đây thì làm nhiệm vụ tốt hơn.
Thì giúp cho xã nhà mình được nhiều thuận lợi hơn.
Công an huyện cũng là đánh giá rất cao về cái tấm lòng cao cả, tốt đẹp của quần chúng nhân dân.
Đối với lực lượng công an nhân dân.
Đó là thể hiện cái lòng tin yêu sâu sắc.
Và là gửi gắm cái niềm tin của lực lượng công an đối với quần chúng nhân dân.
Và trong đó thể hiện được cái tấm lòng.
Không có cái gì mà.
Mà nhân dân tiếc đối với lực lượng công an, kể cả tài sản, vật chất và kể cả tính mạng.
Đáp lại sự tin yêu của nhân dân, các cán bộ chiến sĩ công an chính quy.
Đang ngày đêm bám cơ sở, phát huy tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Hướng đến mục tiêu cao cả, đó là vì bình yên, vì hạnh phúc của người dân vùng.
Thưa quý vị và các bạn, với tinh thần sung kích tình nguyện của những thanh niên mang màu áo xanh.
Đoàn xã Bình Trị, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam đã giúp đỡ cho rất nhiều hoàn cảnh khó khăn tại địa phương.
Và vừa qua, chính sức trẻ ấy đã huy động và cùng chung tay xây tặng căn nhà cho một gia đình có hoàn cảnh vô cùng éo le.
Đó không chỉ là sự sẻ chia mà còn thể hiện tinh thần đâu cần thanh niên có, đâu khó có thanh niên trong tháng 3 tình nguyện này.
Trắng tay trở về quê.

Sau những chuyến làm ăn xa, gia đình bà Thái Thị Bảy ở xã Bình Trị, huyện Thăng Bình.
Gồm 4 người phải sống nhờ trong căn nhà của một hộ dân địa phương đang đi làm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Gia đình bà Bảy đầu tư nhiều mô hình kinh tế ngay tại quê nhà để thoát nghèo, nhưng đều thất bại.
Bi kịch tiếp tục xảy đến khi bà Bảy bị chứng u gan giai đoạn cuối.
Sức khỏe yếu, phải nằm một chỗ, trong khi hai người con đều đang ở độ.
Tuổi ăn học. Biết được hoàn cảnh đó, đoàn thanh niên xã Bình Trị đã kêu gọi quyên góp.
Và cùng chung sức xây tặng gia đình bà một căn nhà.
Hiện tại thì mẹ thì bệnh ung thư và bệnh viện không chữa được, và ba thì đi làm công nhân.
Mà phải nghỉ ở nhà để chăm cho mẹ. Và gia đình được các mạnh thường quân và các bạn giúp đỡ.
Để xây nhà, để có chỗ ở thì em cũng thấy là không biết nói gì hơn, chỉ biết cảm ơn mọi người rất nhiều ạ.
Tuy căn nhà không lớn nhưng nó là sự đóng góp chung tay của những tấm lòng sẻ chia.
Rất nhiều trong số đó là những em học sinh vẫn đang cắp sách đến trường.
Các em đã dành dụm.
Từ số tiền tiêu vặt mỗi ngày, từ những chú heo đất đã gắn bó suốt nhiều năm để cùng chung tay lan tỏa những yêu thương.
Khi mà em làm hoạt động này cũng như là các bạn trong lớp em đều cảm thấy rất là tự hào và rất là vui mừng.
Khi mà có thể giúp một phần công sức mặc dù rất là nhỏ, tụi em cũng không làm được gì nhiều.
Nhưng mà cũng góp phần giúp các chú công nhân, giúp các chú thợ xây có thể xây nhà để cho bạn Thảo có một mái ấm khang trang hơn.
Trong công tác vận động quần chúng nhân dân và cũng như là công tác tập hợp thanh niên tại địa phương.
Thì hiện nay là về cái hoàn cảnh của cô Thái Thị Bảy thì hiện nay được nhận được từ các câu lạc bộ thiện nguyện.
Để góp phần tích cực vào cái việc mà hỗ trợ cho cô Bảy có được cái ngôi nhà sau này che nắng che mưa.
Hiện nay với sự vận động và tích cực của ban chấp hành đoàn xã hỗ trợ về nhân lực.
Là cũng như tạo cái môi trường để các bạn đoàn viên thanh niên chúng ta gắn kết với nhau.
Là để biết việc làm ý nghĩa của mình.
Được khởi công từ đầu tháng 3, đến nay căn nhà rộng 70 m2 đã gần hoàn thành.
Với tổng số tiền hơn 100 triệu đồng.
Gia đình bà Bảy cũng sắp có mái ấm riêng để che nắng che mưa.
Đó cũng chính là niềm hạnh phúc lớn nhất đối với những đoàn viên thanh niên.
Đang khoác lên mình màu áo xanh tình nguyện sau hơn một tháng trời vun đắp yêu thương.
Phóng sự vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.